Ngày 19 tháng 6, đồng chí Hà Ngọc Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội.
Đã đến tiếp xúc cử tri khối nội chính tỉnh Cao Bằng, thông báo kết quả làm việc của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Cao Bằng.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri đánh giá cao hoạt động của các đại biểu Quốc hội tại kỳ họp vừa qua.
Những nội dung đang là những vấn đề xã hội quan tâm, thể hiện trách nhiệm của các đại biểu Quốc hội.
Và thành viên của Chính phủ đối với cử tri cả nước, góp ý vào các dự thảo luật lực lượng dự bị động viên.
Dân quân tự vệ sửa đổi, luật xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hà Ngọc Chiến ghi nhận những kiến nghị của cử tri.
Giải đáp nhiều nội dung quan trọng mà cử tri quan tâm, tổng hợp các ý kiến đóng góp của cử tri.
Chuyển tới các cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết đối với các vấn đề không thuộc thẩm quyền của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.